Nhóm đối tượng có hành vi dùng xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 gây ùn tắc giao thông trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu đưa ra xét xử phúc thẩm về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 24 tháng 11 năm 2020, năm bị cáo cùng chú tại ấp Nhàn Dân A, xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Điều khiển hai xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 dẫn đến các phương tiện tham gia giao thông bị ùn tắc.
Mặc dù lực lượng công an đã vận động thuyết phục, thế nhưng các bị cáo vẫn không chấp hành, đặc biệt là bị cáo Lê Thị Dung và Ngô Kim Châu.
Còn nằm ra giữa đường, leo lên xe ô tô để chửi bới.
Xác định hành vi của 5 bị cáo đã vi phạm pháp luật gây cản trở giao thông nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt y án bị cáo Lê Thị Dung 3 năm tù giam, các bị cáo Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng và Nguyễn Thanh Hiệp 2 năm 6 tháng tù giam.
Riêng bị cáo Ngô Kim Châu bị phạt 2 năm tù hưởng án treo.